Tại đình làng An Hải, xã An Hải, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, Ban khánh tiết đình làng An Hải tổ chức lễ khao lề thế lính Hoàng Sa.
Đây là lễ thức dân gian tri ân bậc tiền nhân, những người con đất đảo đã từng dong thuyền ra Hoàng Sa Trường Sa cắm mốc khẳng định chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Các bậc cao niên của đình làng An Hải đã thực hiện các nghi lễ đại lễ cầu siêu, lễ cáo yết nghinh thần, lễ rước vong hồn chiến sĩ trận vong Hoàng Sa, lễ tránh tế, lễ tạ trong đình làng.
Theo quan niệm của nhân dân, đội Hoàng Sa khi làm nhiệm vụ trên biển luôn gặp nhiều rủi ro, thường chỉ có đi mà không có về, nên trong buổi tế, người ta làm những hình người bằng giấy hoặc bột gạo và dán giấy ngũ sắc, làm thuyền bằng thân cây chuối, đặt hình nộm lên để làm giả những đội binh thuyền Hoàng Sa, đem tế tại đình.
Lễ khao tề thế lính Hoàng Sa truyền thống của người dân Lý Sơn góp phần khẳng định về lịch sử bảo vệ chủ quyền lãnh thổ Việt Nam trên vùng Biển Đông.
Đặc biệt là chủ quyền đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Qua đó nhắc nhở các thế hệ con cháu tiếp tục gìn giữ, bảo vệ biển trời Tổ quốc.